theo đại diện bệnh viện việt đức nơi tiếp nhận phần lớn các ca chấn thương nặng
Những nguyên nhân khiến vấn nạn này vẫn tiếp diễn là do chế tài chưa đủ răn đe. Vậy có nên bỏ tù người uống bia rượu dù chưa gây tai nạn, tăng mức phạt, tịch thu bằng lái hay bắt lao động công ích như nhiều nước trên thế giới đã làm? Ở Việt Nam đi tù là sẽ bị chấm một cái dấu đen ở trong lý lịch tư pháp và không ai muốn cái lý lịch tư pháp của mình bị đen cả. Và đó.

Giao thông đã phân tích, làm rõ và đề xuất một số giải pháp hữu hiệu để ngăn chặn thực trạng tài xế uống rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông. Theo đại diện Bệnh viện Việt Đức, nơi tiếp nhận phần lớn các ca chấn thương nặng.
Những nạn nhân khi đến bệnh viện vì tai nạn giao thông thì tỷ lệ tử vong cao.
Làm dư luận xã hội bức xúc, để lại những hậu quả rất nặng nề. Riêng về cái.
theo đại diện bệnh viện việt đức nơi tiếp nhận phần lớn các ca chấn thương nặng
Đến uống rồi lại đi, rồi lại tham gia giao thông mà không hề nghĩ được đến cái hậu quả.
Tức là chúng ta đang chưa quan tâm, một bộ phận người dân chúng ta đang chưa quan tâm đến sự an toàn của bản thân mình cũng như của những người khác trong cái quá trình tham gia giao thông của mình khi mà sử dụng rượu bia.
Thống kê cũng cho thấy năm 2018 xử lý hơn 91.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trong 4 tháng đầu năm 2019 đã xử lý gần 50.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, việc xử phạt hành chính các hành vi này chỉ là phần ngọn.
Chúng ta cần một môi trường pháp lý chặt chẽ, có sự ràng buộc rõ ràng để khi người tham gia giao thông nghĩ đến hình phạt, chế tài hành chính, quy định quản lý giấy phép lái xe là sẽ không muốn và không dám vi phạm.
Việc làm của lực lượng cảnh sát giao thông xét cho cùng thì cũng vẫn chỉ là ngọn thôi.
Khi mà anh kiểm soát ở trên đường, xét cho cùng nó vẫn chỉ là ngọn thôi.
Bởi vì chúng ta chưa làm được vấn đề gốc.
Vấn đề gốc đó là gì? Đó là chúng ta kiểm soát bằng pháp luật đối với cái tạo một cái cơ chế để cho người người tham gia giao thông là không muốn vi phạm, không thể vi phạm và không dám vi phạm.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải, tới đây Nghị định 46 sửa đổi sẽ tăng mức xử phạt và hình phạt bổ sung.
Với hành vi uống rượu bia và gây ra tai nạn giao thông đã gây ra rất nhiều bức xúc trong xã hội và điều này đòi hỏi cần phải đưa ra những quy định thực sự đủ sức răn đe.
Thì thực ra là khi mà nói đến là phạt tiền ở nồng độ cồn với mức là 0,4, đúng không? 0,4 mg trên 1 lít khí thở thì đã 17 triệu, tức là 16 đến 18 triệu. Thế thì.
Tuy nhiên là đã đảm bảo mức răn đe hay chưa ấy, thì tôi thấy rằng là chúng ta vẫn còn phải nghiên cứu bổ sung và tăng thêm cái mức răn đe.
Quan điểm cá nhân tôi thì tôi ủng hộ.
Cái việc là cần phải tăng nặng các cái mức xử phạt đối với các hành vi này.
Thì thực trạng mà vi phạm pháp luật về nồng độ cồn ở trong cái giao thông, đặc biệt là giao thông đường bộ hiện nay đấy.
Nó ở cái mức là rất nghiêm trọng và nó gây ra những cái vụ tai nạn cũng gây bức xúc trong cộng đồng và cũng làm gây ra thiệt hại kể cả về sức khỏe.
Về tính mạng rồi về kinh tế nữa.
Tại một số nước hiện nay, hình thức xử lý hình sự đã được áp dụng cho hành vi uống rượu bia tham gia giao thông.
Tại Australia, cán bộ ngoại giao các nước nếu uống rượu khi tham gia giao thông sẽ bị trục xuất.
Tại Nhật Bản, hiện quy định việc xử lý hình sự cũng được áp dụng với người uống rượu bia tham gia giao thông, ngay cả khi chưa gây hậu quả.
Những người liên đới như người ngồi trên xe biết lái xe uống rượu bia mà vẫn điều khiển cũng bị liên đới trách nhiệm hình sự.
Người bán rượu, người cho người uống rượu cũng bị liên đới trách nhiệm hình sự.
Tại Pháp, Thụy Điển và Đài Loan, uống rượu bia mà tham gia giao thông sẽ bị phạt tới 2 năm tù dù chưa gây hậu quả.
Tại Trung Quốc, việc uống rượu bia tham gia giao thông là chuyện hiếm gặp, bởi nếu vi phạm sẽ bị xử lý rất nặng.
Một người đã uống rượu bia rồi sử dụng chất kích thích mà điều khiển phương tiện giao thông thì vô cùng nguy hiểm.
Ai cũng nhận thức được điều đấy.
Và việc nhận thức, việc đánh giá được cái hành vi đó.
Thì chúng ta không, chúng ta cần cần phải đưa cái này vào vào quy định của vào một cái hướng dẫn của pháp luật về hình sự.
Để làm sao chúng ta ràng buộc được là cái việc khả năng thực tế dẫn đến cái tai nạn mà gây cái hậu quả.
Theo khoản 3 của điều 260 ấy, tức là đặc biệt nghiêm trọng.
Giải quyết triệt để vấn đề này ấy, thì có cái văn bản hướng dẫn thì tôi thấy là cần phải sớm có văn bản hướng dẫn.
Đó là một cái quy định mà nếu chúng ta hướng dẫn.
Chúng ta áp dụng, chúng ta thực hiện đúng.
Thì có lẽ là cái tình trạng vi phạm quy định về tham gia giao thông gây ra những cái hậu quả đáng tiếc thời gian vừa qua.
Đã có thể ngăn chặn được và có thể phòng ngừa được.
Bởi vì chính những người tham gia giao thông.
Họ cũng nhận thức được khi mà họ sử dụng rượu bia hoặc các chất kích thích mạnh khác.
Điều khiển phương tiện giao thông dù chưa gây ra hậu quả.
Nhưng nếu như chúng ta có chứng cứ, có cơ sở để xác định nó có khả năng gây ra hậu quả đặc biệt.
Là họ đã bị truy cứu trách nhiệm hình sự và đã có thể bị xử phạt với mức hình phạt rất là nghiêm minh.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước là Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng đang nghiên cứu.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đã ký chỉ thị số 04.
Tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm liên quan đến việc sử dụng rượu bia khi làm nhiệm vụ và điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và Bộ trưởng đã giao cho Tổng cục Đường bộ Việt Nam chủ trì.
Nghiên cứu tăng các cái hình thức.
Xử lý vi phạm đối với.

thời gian tước trên chiếc lái xe
Giá cụ thể, tác động cụ thể, có thể là tăng và tiền, có thể là tăng cả cái hình thức tước, cái thời gian.
Tước giấy phép lái xe và có thể là phải bổ sung các cái hình thức gọi là xử lý vi phạm bổ sung. Thế thì cái này cũng rất cần cái sự phối hợp của Cục Cảnh sát Giao thông.
Pháp luật Việt Nam đang có hai loại chế tài xử lý với hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Trong đó có hành vi vi phạm liên quan đến điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia.
Sử dụng chất kích thích.
Gồm xử phạt vi phạm hành chính theo Nghị định 46.
và xử lý hình sự theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Thực tế hành vi vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Có khả năng gây hậu quả nghiêm trọng nếu không ngăn chặn kịp thời.
Đã có chế tài xử lý hình sự.
Có nghĩa là quy định về trường hợp vi phạm an toàn giao thông, trong đó có uống rượu bia.
Mà khả năng thực tế có thể gây chết người thì đã có chế tài xử lý hình sự chứ không cần hậu quả xảy ra.
việc này đã được quy định tại bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Và hiện đã được nhắc lại ở Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đối với trường hợp gây tai nạn giao thông chết người.
Tùy từng trường hợp, có trường hợp sẽ có thể xử lý tội giết người.
Sau những nỗi đau do bia rượu gây ra.
Điều mà dư luận mong muốn là luật pháp phải xử lý nghiêm minh những hành vi say xỉn khi lái xe.
Đó là điều cần phải được thực thi.
Tuy nhiên, cần nhận thức rõ, nguyên nhân lạm dụng rượu bia bắt nguồn từ ý thức của người tham gia giao thông.
Nên việc tăng cường hơn nữa các biện pháp tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức pháp luật của người tham gia giao thông là điều vô cùng quan trọng.
Để những hành vi sai trái sẽ không xảy ra.
Và chúng ta sẽ không còn phải chứng kiến những điều đau lòng vì tai nạn giao thông.
Tôi, bạn và tất cả chúng ta hãy nói không với rượu bia khi tham gia giao thông.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Giao thông kết nối. Xin kính chào tạm biệt.